Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 cho ý kiến về việc quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Nhiệm kỳ 2021-2026, tiến hành lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2018.
Cũng tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ xem xét thi hành kỷ luật cán bộ theo quy định của Đảng.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Nội dung và thời gian của hội nghị trung ương lần này không nhiều, nhưng những vấn đề hội nghị bàn và quyết định là rất hệ trọng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị các đồng chí trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị.
Phát huy cao độ trí tuệ, tinh thần trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân và đất nước.
Tập trung nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến để xem xét, quyết định việc ra nghị quyết vào cuối kỳ họp.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng khẳng định tại hội nghị lần này.
bàn về công tác quy hoạch ban chấp hành trung ương nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tuy nhiên, chưa phải là làm nhân sự cụ thể cho nhiệm kỳ tới.
Nhưng là một bước chuẩn bị rất quan trọng, là cơ sở cho công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 của Đảng.
Về lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Đây là việc làm rất hệ trọng và nhạy cảm, liên quan đến uy tín và sự lãnh đạo chung của Đảng.
Vì vậy, các đồng chí Trung ương phải phát huy cao độ tinh thần, trách nhiệm và xây dựng.
Thực sự dân chủ, khách quan, công tâm, tăng cường sự đoàn kết, thống nhất trong Đảng.